Vào lúc 00 giờ hôm nay ngày 28 tháng 7, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã lập chốt chặn.
Chung quanh ba bệnh viện, bắt đầu thiết lập phong tỏa khu vực điểm nóng dịch bệnh.
Để góp phần ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Kể từ 0 giờ ngày 28 tháng 7, khu vực bị phong tỏa các tuyến đường giao giữa các nút giao thông.
Tuyến đường Quang Trung, Nguyễn Thị Minh Khai, Hải Phòng và Ông Ích Khiêm.
Các phương án bảo đảm nhu yếu phẩm cho người dân trong khu phong tỏa.
Cũng đã được cơ quan chức năng lên kế hoạch thực hiện.
Ủy ban nhân dân quận và Ủy ban nhân dân phường Thạch Thang đã có các phương án đầy đủ.
Về đảm bảo cái nhu cầu về y tế như là nhu cầu về lương thực thực phẩm.
Thiết yếu cho người dân trong khu vực cách ly.
Trước đó, để chuẩn bị cho phương án phong tỏa cũng như thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn.
Chính quyền địa phương đã tổ chức tuyên truyền đến tận các hộ gia đình, hộ kinh doanh.
Đồng thời, tổ chức các tổ công tác trên địa bàn triển khai phổ biến phương án hỗ trợ cách ly.
Để giúp người dân yên tâm hơn.
Người dân cũng muốn phối hợp chặt chẽ với nhà nước để đẩy lùi cái bệnh tật.
Đẩy lùi cái nạn dịch vừa mới xảy ra với Đà Nẵng, quay trở lại với Đà Nẵng như vậy.
Thì ai cũng phải là tinh thần rất là cao để mà chống lại cái dịch này.
Ta đã trải qua một lần là dịch rồi, cho nên trong lần này thì dân người ta hưởng ứng.
Và người ta sẽ chấp hành một cách nghiêm túc.
Và nếu như mà thực hiện đúng như vậy.
Thì theo tôi nghĩ rằng là dịch Covid-19 sẽ bị đẩy lùi.
Cũng kể từ hôm nay, 6 quận của thành phố Đà Nẵng bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Chính phủ.